AI hay còn được biết đến là trí tuệ nhân tạo và được xem là công nghệ nền tảng quan trọng nhất dẫn dắt hoạt động chuyển đổi số trong các ngành, các lĩnh vực và các tổ chức doanh nghiệp.
Trong đó y tế chính là một trong các lĩnh vực có nhiều ứng dụng AI nhất, phát triển mạnh nhất.
Vừa qua tại Hà Nội, Bộ Y tế và Tập đoàn FPT đã phối hợp tổ chức hội thảo ứng dụng trí tuệ nhân tạo trong ngành y tế.
Tại buổi hội thảo, nhiều chuyên gia đầu ngành về AI trong lĩnh vực y tế đã đưa ra những minh chứng cụ thể cho việc những hoạt động như khám, chẩn đoán bệnh, xác định phác đồ điều trị cho bệnh nhân và hoạt động quản lý bệnh viện sẽ có những bước phát triển vượt trội trong thời gian tới nhờ sự hậu thuẫn của trí tuệ nhân tạo AI.
Các công cụ AI có thể hỗ trợ nhân viên y tế cung cấp dịch vụ nhanh chóng hơn, chẩn đoán các vấn đề và phân tích dữ liệu.
Để xác định xu hướng và thông tin gen di truyền có thể gây nguy hiểm cho một bệnh nhân nào đó. Tại Việt Nam, để công việc chăm sóc sức khỏe cho người dân được tốt hơn, Bộ Y tế đã và đang đẩy mạnh phát triển y tế thông minh.
Trong đó, việc triển khai bệnh án điện tử tại các cơ sở khám chữa bệnh sẽ được bắt buộc triển khai ngay từ tháng 3 năm 2020.
Theo dự kiến, trong giai đoạn 2024 đến năm 2028, tất cả các cơ sở khám chữa bệnh trên toàn quốc.
Phải triển khai bệnh án điện tử.
Vì thế, việc ứng dụng trí tuệ nhân tạo AI trong ngành y tế có thể thay đổi không chỉ cả ngành y mà còn thay đổi cuộc sống của từng bệnh nhân.